là một thông điệp mạnh mẽ chống lại xu hướng bảo hộ hiện nay trên thế giới
Của người dân các quốc gia thành viên. CPTPP với cam kết mở cửa thị trường là một thông điệp mạnh mẽ chống lại xu hướng bảo hộ hiện nay trên thế giới. Hiệp định này cũng hứa hẹn sẽ tạo ra một trong những khối tự do thương mại lớn nhất thế giới.
Với một thị trường khoảng 499 triệu dân và tổng sản phẩm quốc nội GDP vào khoảng 10,1 nghìn tỷ đô la Mỹ.
Chiếm 13,5% GDP thế giới.
Mặc dù là hiệp định không có sự tham gia của Mỹ.
Nhưng mà các cái thị trường mới như Canada, Australia.
Cũng là những thị trường mà hứa hẹn nhiều tiềm năng với các doanh nghiệp dệt may Việt Nam.
Và hy vọng rằng sau khi ký kết hiệp định CPTPP.
Thì các doanh nghiệp Việt Nam sẽ có được nhiều cơ hội để gia nhập các thị trường mới.
Và có cái điều kiện để xuất khẩu hàng của Việt Nam ra thế giới.
Dệt may, da giày, chế biến thực phẩm, đồ uống, bánh kẹo.
Là các lĩnh vực ngành hàng của Việt Nam được hưởng lợi nhiều nhất.
Và trực tiếp từ Hiệp định CPTPP.
Thế nhưng, để khai thác được cơ hội này.
Phụ thuộc rất nhiều vào sự chuẩn bị cũng như thái độ tiếp cận của chính doanh nghiệp.
Để mà khai thác được những cơ hội của cái khung khổ hội nhập này.
Của hiệp định này.
Hoàn toàn không đơn giản.
Nếu như doanh nghiệp vẫn tiếp tục giữ một thái độ.
Hoặc một cái cách tiếp cận mà thụ động hoặc là thiếu tích cực.
Và chính vì vậy ở đây.
Thì chúng tôi cũng từ cái thực tiễn mà chúng ta đã có trong những thời gian vừa qua.
Thì thấy rất rõ là vai trò của nhà nước.
Trong cái khởi sự để cho doanh nghiệp nhận thức được, cảm nhận được.
Đối với Việt Nam, CPTPP còn được coi là chất xúc tác.
Để cải cách thể chế cũng như từng lĩnh vực quản lý nhà nước.
Đặc biệt là môi trường đầu tư kinh doanh.
Thu hút đầu tư thêm nguồn lực từ bên ngoài cho Việt Nam.
Việt Nam đang trong một cái giai đoạn mà rất cần có những đột phá về cải cách.
Đặc biệt là cải cách thể chế.
Thì đây là cái mục đích, cái đòi hỏi tự thân của Việt Nam.
Tuy nhiên đây là một hiệp định chất lượng cao.
Và cùng với hiệp định Việt Nam.
Thương mại tự do Việt Nam EU thì có thể nói như là những chất xúc tác mạnh.
Tạo thêm cái áp lực để mà thúc đẩy cái cải cách, cải cách thể chế.
Và đây tôi nghĩ đấy là ý nghĩa lớn nhất của hiệp định này đối với Việt Nam.
Việt Nam đang đứng trước hàng loạt cơ hội.
Song cũng đối mặt với không ít thách thức từ CPTPP.
Vấn đề đặt ra là Việt Nam cần làm gì để đón nhận và tận dụng triệt để các cơ hội?
Biến cơ hội thành lợi ích.
Đồng thời tìm ra giải pháp.
Hữu hiệu để hóa giải các thách thức.
Có như thế, CPTPP mới đem lại lợi ích thiết thực cho Việt Nam.
trong tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế.
Thưa ông Nguyễn Anh Dương, ông có thể giúp chúng tôi đánh giá thêm về những cái tiềm năng.
Của hiệp định CPTPP dành cho các quốc gia tham gia được không ạ?
Cá nhân tôi cho rằng cái tiềm năng của hiệp định này còn rất nhiều.
Nó không chỉ nằm ở chỗ là bản thân cái hiệp định này.
Mà nó còn là câu chuyện là.
Cùng với một loạt các cái FTA khác mà Việt Nam đã và đang tham gia.
Thì CPTPP và các FTA ấy.
Nó tạo ra một cái sân chơi tương đối đa dạng cho doanh nghiệp Việt Nam.
Và từ đó thì nó sẽ chuyển hóa thành cái năng lực tốt hơn.
Và cái hưởng lợi có thể nhiều hơn.
Theo ông thì đâu là những cái ngành nghề, những cái lĩnh vực mà sẽ hưởng lợi nhiều nhất?
Khi chúng ta tham gia và đặc biệt là khi mà cái hiệp định này có hiệu lực.
Ngành dệt may, ngành da giày hay là ngành chế biến thực phẩm.
Và một số cái ngành phân ngành chế biến sản xuất máy móc và thiết bị.
Có thể được hưởng lợi từ cái hiệp định CPTPP.
Cái lợi ích ở đây thì phần lớn được thể hiện trên góc độ sản lượng và xuất khẩu.
Tuy vậy cái mức độ thu nhập thực cho người dân Việt Nam.
Cho doanh nghiệp Việt Nam thì cần một đánh giá nó tương đối thận trọng hơn.
Nó đòi hỏi phải có đi kèm với những cái điều kiện, những cái chuẩn bị thích ứng.
Khi mà chúng ta tham gia CPTPP thì các quốc gia đều có những cái cam kết.
Về việc cắt giảm thuế này.
Rồi thì dỡ bỏ các cái rào cản thương mại.
Điều này thì.
Có tác động như thế nào tới hoạt động sản xuất và kinh doanh của khối doanh nghiệp tại Việt Nam ạ?
Khi mà cái thuế nhập khẩu ở các thị trường chính của chúng ta cắt giảm đi.
Thì rõ ràng các mặt hàng này sẽ có điều kiện tốt hơn.
Để xâm nhập vào các thị trường 10 nước CPTPP còn lại.
Và thậm chí nếu như sau này có các thành viên mới.
Thì cái cơ hội để mở rộng xuất khẩu cho các mặt hàng này thậm chí còn lớn hơn nữa.
Câu chuyện ở đây đó là câu chuyện không phải chúng ta chỉ nhìn vào cái mức thuế quan.
Được cắt giảm về không.
Làm thế nào để chúng ta nâng cao được năng lực của doanh nghiệp Việt Nam.
Làm thế nào để doanh nghiệp Việt Nam biết trước và thích ứng được hàng rào kỹ thuật ở nước ngoài.
Để có cái bước địa chuẩn bị phù hợp.
Ngược lại, những cái mặt hàng mà chỉ thuần túy sản xuất ở Việt Nam.
Để cạnh tranh đối với hàng nhập khẩu.
Thì rõ ràng những cái sản phẩm ấy bây giờ nó sẽ chịu cạnh tranh nhiều hơn.
Từ chính các cái nước thị trường phát triển.
Chẳng hạn như Úc, New Zealand là những cái nước có rất nhiều lợi thế về mặt hàng này.
Thế thì câu chuyện chính ở đây cũng là làm thế nào để doanh nghiệp Việt Nam.
Trước mắt là đa dạng hóa, tìm được cái thị trường của riêng mình trên đất nước Việt Nam.
Và sau này là làm thế nào để học hỏi, đứng vững trước cái áp lực cạnh tranh từ bên ngoài.
Để gây dựng thương hiệu và cạnh tranh một cách sòng phẳng.
Hiện tại ông đánh giá như thế nào về cái tốc độ hội nhập của các doanh nghiệp Việt Nam?
Thể hiện qua cái việc là có thể là chuẩn bị cho cái việc hiệp định CPTPP chính thức có hiệu lực ạ?
So với các nước đang phát triển khác ở trình độ tương đương với Việt Nam.
Thì rõ ràng cái mức độ hội nhập của doanh nghiệp Việt Nam.
Có thể là tương đối cao.
Tương đối cao ở chỗ là cái độ mở về xuất nhập khẩu của Việt Nam.
Cũng là tương đối cao.
Cái câu chuyện ở đây là cái khả năng khai thác được xuất khẩu.
Là cơ hội từ xuất khẩu là tương đối tốt.
Với CPTPP thì chúng ta vẫn nói rằng đây là một hiệp định thế hệ mới.
Tiêu chuẩn chơi cao hơn, đòi hỏi nhiều hơn.
Và cái lợi ích tiềm năng nhiều hơn.
Nó chỉ là cái sức hấp dẫn.
Nó chỉ là cái động lực để các doanh nghiệp đổi mới.
Để thích ứng được với một cái cuộc chơi nó khó khăn hơn.
Các doanh nghiệp cũng đã quan tâm hơn.
Đến làm thế nào để xây dựng cái chiến lược sản xuất kinh doanh của mình.
Trong ngắn hạn và trong trung hạn.
Trước khi có CPTPP và sau khi có CPTPP.
Chúng ta cần phải có những cái chính sách như thế nào?
Để có thể hỗ trợ doanh nghiệp, giúp họ không chỉ hiểu thêm về hiệp định này.
Mà còn có thể nói là cạnh tranh.
Và có lợi từ cái việc mà hiệp định CPTPP chính thức có hiệu lực ạ?
Một khi các hiệp định FTA được thiết kế tương đối mở.
Và tương đối linh hoạt.
Phù hợp với lợi ích của các doanh nghiệp Việt Nam.
Thì rõ ràng.
Các doanh nghiệp Việt Nam có động lực.
Và khai thác các cơ hội này tương đối tốt.
Thế thì câu chuyện chính ở đây.
Nhà nước cần làm nhiều nhất.
Làm thế nào để ban hành các chính sách.
Thân thiện với môi trường cạnh tranh.
Làm thế nào để bảo đảm cái môi trường chính sách nó là minh bạch.
Từ trong quá trình xây dựng đã có sự tham gia của cộng đồng doanh nghiệp.
Trong quá trình ban hành và trong quá trình rà soát.
Thì cũng đều có ý kiến cộng đồng doanh nghiệp.
Làm thế nào để các chính sách ấy.
Nó được ban hành đủ thời gian.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp chuẩn bị.
Và cuối cùng đó là làm thế nào để cộng đồng doanh nghiệp.
Được đặt ở vị trí trung tâm trong mỗi cái chính sách của mình.
Không phải chỉ là chính sách liên quan đến thương mại.
Mà còn có thể câu chuyện về chính sách thuế.
Chính sách đất đai, vân vân.
Nhà nước vẫn có thể có một cái vai trò nào đó.
Đối với cái quá trình hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Nhưng cách thức hỗ trợ cho doanh nghiệp phải thay đổi.
Không thể hỗ trợ tràn lan.
Bởi vì nguồn lực không cho phép.
Và thứ hai là cũng rất dễ gây ra câu chuyện là bóp méo thị trường.
Cũng không thể mà hỗ trợ đơn thuần là về tài chính.
Bởi vì sẽ dẫn đến nguy cơ là các đối tác có thể kiện doanh nghiệp Việt Nam.
Nhưng cái câu chuyện hỗ trợ ở đây.
Chính là làm thế nào để hỗ trợ về năng lực.
Hỗ trợ năng lực một cách thông minh.
Thông qua chính các cái chương về hợp tác và nâng cao năng lực.
Trong các hiệp định FTA.
Chẳng hạn như CPTPP có một chương như thế.
Để thu được thêm cái hỗ trợ về kỹ thuật cho doanh nghiệp Việt Nam.
Nhưng cái câu chuyện ở đây nó hỗ trợ kỹ thuật nó không phải chỉ là một lần.
Không phải chỉ là một vòng duy nhất.
Mà cái hiệu quả của nó phải phụ thuộc vào cái tương tác.
Đi tương tác lại qua nhiều lần giữa chính phủ và cộng đồng doanh nghiệp.
Cộng đồng doanh nghiệp của Việt Nam thì tỏ ra tương đối là lạc quan.
Đối với những cái tác động tích cực của hiệp định CPTPP.
Đối với nền kinh tế cũng như là đối với cái hoạt động sản xuất kinh doanh của họ.
Cụ thể là chúng tôi có lấy một cái khảo sát của ngân hàng HSBC ạ.
Theo cái khảo sát của họ thì 2/3 số doanh nghiệp được tham gia khảo sát.
Thì cho rằng họ rất là lạc quan.
Và tin tưởng vào những cái lợi ích mà CPTPP mang lại cho doanh nghiệp của họ.
Vậy thì để mà có thể nói là đạt được cái hiệu quả tối đa.
Cũng như là khai thác một cách tốt nhất.
Những cái tiềm năng từ CPTPP thì các doanh nghiệp cần phải chuẩn bị.
Và làm những cái động tác như thế nào, động thái như thế nào?
Bản thân các doanh nghiệp phải quan tâm đến câu chuyện là.
Luật chơi sẽ thay đổi và cái luật chơi này nó có tính chất thực thi cao hơn.
So với các hiệp định FTA trước đây.
Và chính vì vậy cho nên câu chuyện là.
Các doanh nghiệp càng tranh thủ thời gian để chuẩn bị được thì càng tốt.
Câu chuyện tìm hiểu thông tin từ hiệp định, đọc các hiệp định là không đủ.
Mà phải căn cứ vào cái bối cảnh thay đổi của hiệp định ấy.
Đặt trong cái bối cảnh mà cái sự vận động của các chuỗi ngành hàng.
Cái xu hướng bảo hộ hay là xu hướng điều chỉnh chính sách xuất nhập khẩu.
Ở các nước đối tác ảnh hưởng đến cái hoạt động của ngành mình.
Và chính vì vậy cho nên cái câu chuyện ở đây.
Đó là làm thế nào để doanh nghiệp lồng ghép được các nội dung liên quan.
Trong hiệp định CPTPP đến với cái chiến lược sản xuất kinh doanh của mình.
Ngoài cái câu chuyện về phía mình thì bản thân doanh nghiệp cũng vẫn phải kiến nghị.
Kiến nghị các cái biện pháp chính sách của.
Của chính phủ hay là các cái cải cách thể chế của chính phủ.
Để có được những cái cải cách thể chế mà nó phù hợp nhất.
Thân thiện nhất đối với cộng đồng doanh nghiệp.
Cái câu chuyện chúng ta thấy với sự lạc quan của doanh nghiệp.
Đối với CPTPP hiện nay cũng cần nhìn một cách cẩn thận hơn.
Và chính vì vậy cho nên cái câu chuyện đây là.
Động lực từ hiệp định, động lực từ cái quá trình cải cách thể chế của chính phủ.
Nó sẽ bị song hành và nó tạo cho doanh nghiệp có nhiều cơ hội hơn.
Nhiều niềm tin hơn.
Doanh nghiệp cũng không nên chỉ ngồi trông chờ.
Thụ động từ cái việc thực hiện hiệp định.
Đón nhận cái cơ hội từ hiệp định khi hiệp định đi vào thực hiện.
Mà phải đi vào sớm và phải tương tác với các cơ quan chính phủ.
Để có những cái bước chuẩn bị sớm nhất.
Với cái việc là khoảng 98% doanh nghiệp tại Việt Nam hiện nay.
Là doanh nghiệp nhỏ và vừa thì chắc hẳn là cái năng lực cạnh tranh của chúng ta.
Cũng sẽ bị hạn chế bởi cái quy mô sản xuất của chúng ta.
Ông có thể chia sẻ thêm về cái điều này cũng như là.
Làm thế nào để chúng ta có thể khắc phục được những cái điểm còn hạn chế đó?
Cái câu chuyện đầu tiên đó rõ ràng là ngay trực tiếp nhất.
Làm thế nào để các doanh nghiệp này hiểu về hiệp định.
Mà là đối với từng ngành hàng thì cái cơ hội và thách thức cụ thể là như thế nào.
Làm thế nào để doanh nghiệp thích ứng được trong ngắn hạn, trung hạn và dài hạn.
bản thân doanh nghiệp cũng phải nhận thức rằng
Cái cuộc chơi về cạnh tranh trong cái bối cảnh mới.
Nó đòi hỏi rất nhiều các khía cạnh.
Doanh nghiệp không thể chỉ dựa vào giá cả và chất lượng.
Để cải thiện được khả năng cạnh tranh của mình trên thị trường.
Mà trong cái điều kiện có chuỗi giá trị.
Và với cạnh tranh ngày một phức tạp hơn.
Thì doanh nghiệp cũng cần phải quan tâm đến các yếu tố khác.
Chẳng hạn như khả năng sản xuất đơn hàng lớn.
Thực tế, nếu các doanh nghiệp Việt Nam có thể kết nối ngang hàng với nhau.
Để cùng thực hiện một cái hợp đồng cung ứng như vậy.
Thì các doanh nghiệp lại có thể tham gia được chuỗi giá trị một cách hiệu quả.
Vấn đề là làm thế nào để kết nối được với nhau.
Và thích ứng được cái cuộc chơi chung với một đối tác lớn như vậy.
một cái yếu tố khác có thể ảnh hưởng đến cộng đồng doanh nghiệp
Đó là làm thế nào để giao hàng được đúng thời hạn.
Giao hàng đúng thời hạn ở đây thể hiện là gì ạ?
Doanh nghiệp không được giao hàng quá muộn.
Bởi vì nếu giao hàng quá muộn thì đối tác sẽ không còn cái đầu vào để sản xuất.
Nhưng nếu doanh nghiệp giao hàng quá sớm.
Thì đối tác lại mất chi phí lưu kho, bến bãi và các chi phí khác.
Thì rõ ràng nó cũng ảnh hưởng đến chi phí của đối tác.
Và chính vì vậy cho nên làm thế nào để quản trị quá trình sản xuất của mình.
Giao hàng được đúng hẹn, đáp ứng được cái đơn hàng lớn.
Bên cạnh cái yếu tố truyền thống về giá cả và chất lượng.
Thì đấy là những cái yếu tố mà các doanh nghiệp Việt Nam cần phải học hỏi.
và một cái điểm cuối cùng mà chúng tôi muốn trao đổi với ông trong chương trình ngày hôm nay
Đó là một cái nghiên cứu của Viện Nghiên cứu Kinh tế Quốc tế Peterson.
Thì họ cho rằng thì là Việt Nam nằm trong số 4 quốc gia ở khu vực Đông Nam Á.
Sẽ được hưởng lợi ở mức tăng trưởng là hơn 2% GDP vào thời điểm năm 2020.
Vâng, để mà có thể làm được điều này thì chúng ta đã chia sẻ về việc doanh nghiệp cần phải làm gì.
Chính phủ cần phải hỗ trợ ra làm sao?
Đó là tích cực tìm hiểu thông tin, phân tích những cái diễn biến của các đối tác.
Để từ đó.
Thông tin lại cho cộng đồng doanh nghiệp có những cái bước chuẩn bị nhiều hơn.
Và rõ ràng cái câu chuyện ở đây.
Hành xử theo CPTPP nó nâng nhiều hơn đến yếu tố thực thi.
Nó nhiều hơn đến cái yếu tố xử lý tranh chấp.
Thì rõ ràng chính phủ cũng phải hỗ trợ cộng đồng doanh nghiệp.
Trong cái câu chuyện là tâm thế đối với hoạt động sản xuất kinh doanh.
Tâm lý sẵn sàng đối với các cái vụ việc kiện tụng.
Các cái vụ việc xử lý tranh chấp, vân vân.
Những cái đấy chỉ có được nếu như chính phủ nghĩ rằng.
Cộng đồng doanh nghiệp có thể thực hiện được bài toán của mình.
Trong cái điều kiện chơi thuận lợi nhất.
Vâng, xin được cảm ơn ông Nguyễn Anh Dương.
đã chia sẻ với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Tin chắc rằng đây là những cái chia sẻ hết sức hữu ích.
Để cho đặc biệt là cộng đồng doanh nghiệp có thể hiểu thêm đôi chút về hiệp định này.
Cũng như là nhanh chóng nhận thức được việc là chúng ta cần phải.
Làm những cái hành động như thế nào, có những cái động thái như thế nào.
Để có thể hưởng lợi được một cách tốt nhất.
Từ việc là Việt Nam đã tham gia hiệp định CPTPP.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn ông đã dành thời gian.
Chia sẻ với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Xin cảm ơn chương trình.
Tới đây thì chương trình Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay của chúng tôi cũng xin được tạm dừng.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.